Ngày 26 tháng 2 tại Phú Thọ, Tổng Công ty Điện lực miền Bắc đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác kinh doanh dịch vụ khách hàng năm 2018 và triển khai nhiệm vụ năm 2019.
Năm 2018, công tác kinh doanh dịch vụ khách hàng của EVN NPC đạt sản lượng điện thương phẩm 64,27 tỷ kWh, tăng 12,09%, tỷ lệ tổn thất điện năng đạt 5,11%, giảm 0,4% so với kế hoạch.
Chỉ số tiếp cận điện năng đạt 5,77 ngày, giảm 1,23 ngày so với quy định.
Triển khai chương trình thanh toán cấp độ 4 tại 27 tỉnh thành và đã có gần 6 triệu khách hàng truy cập tra cứu thông tin tại website chăm sóc khách hàng.
Tại hội nghị, đại diện các đơn vị điện lực cũng đã nêu lên những thuận lợi, khó khăn và trao đổi các chủ đề về văn hóa doanh nghiệp và những nỗ lực trong công tác cải cách hành chính năm 2019.
Một khó khăn trong năm 2019 đó là cái việc cùng với các khách hàng lớn thực hiện chương trình điều chỉnh phụ tải điện.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Công Thương. Để thực hiện chương trình này thì tổng công ty chúng tôi ngay từ cuối năm 2018 cũng đã triển khai các chương trình khảo sát.
Rồi là trao đổi, phối hợp với các khách hàng lớn trên địa bàn và xây dựng một kế hoạch, một cái lộ trình để triển khai các bước.
Nhân dịp này, Công ty Dịch vụ Điện lực miền Bắc đã chính thức ra mắt và trao quyết định bổ nhiệm các chức danh lãnh đạo công ty.
Công ty dịch vụ điện lực miền Bắc có nhiệm vụ thực hiện các thí.
Nghiệm, tư vấn sửa chữa lưới điện cho các đơn vị, lắp đặt pin áp mái mặt trời, sản xuất chế tạo tủ bảng điện.